Một số thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Vừa hoàn tất kết luận điều tra và chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Đề nghị truy tố các bị can môi giới mại dâm và tổ chức bay lắc tại nhà hàng Saigon Star.
Có địa chỉ tại đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1, tp hcm.
Theo điều tra, tối ngày 30 tháng 10 năm 2020, nhóm thanh niên đến nhà hàng karaoke Sài Gòn Star.
Uống bia và mua dâm. Trước khi đến, một thành viên trong nhóm đã gọi cho Nguyễn Thị Tường Vi.
Để đặt phòng VIP và đề nghị Vi điều tiếp viên đến bán dâm.
Tới nhà hàng, Trần Thị Bích Tuyền vào phòng chào bàn và được khách yêu cầu.
Cần có một tiếp viên nữ rót bia và bán dâm, Tuyền đã điều 10 nữ tiếp viên nữ đến phòng.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, hai thanh niên trong nhóm ngỏ ý muốn mua dâm.
Thì hai nữ tiếp viên đồng ý và phục vụ với giá 5 triệu đồng một lượt.
Trần Thị Bích Tuyền và Nguyễn Thị Tường Vi được trả công mỗi người 1 triệu đồng.
Trước đó vài ngày đã tới quán chơi ma túy nên khi khách này yêu cầu lấy đĩa để sử dụng ma túy, Đức đã không cần hỏi ý kiến đến Phạm Phương Lê, quản lý tiếp viên nam mà chủ động phục vụ.
Lê Hoàng Khanh và Nguyễn Quốc Trọng cũng được phân công phục vụ bàn này.
Lát sau, hai thanh niên và hai nữ tiếp viên đến khách sạn KH trên đường Bà Huyện Thanh Quan.
Quận 3 để mua bán dâm. Những người còn lại tiếp tục ngồi lại uống bia rồi đi mua dâm sau.
Lúc 20 h 50 phút cùng ngày, lực lượng chức năng kiểm tra khách sạn nêu trên phát hiện.
Hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Đến 21 giờ cùng ngày, tiếp tục kiểm tra nhà hàng Sài Gòn Star.
Phát hiện nhân viên vừa hoạt động karaoke ôm vừa chứa chấp phục vụ khách sử dụng ma túy.